3 năm sống thực vật, đó là chừng ấy thời gian mà bà Nguyễn Thị Xuân, mẹ của chàng trai Nguyễn Tuấn Thành, vượt qua mọi khó khăn để hy vọng một phép màu sẽ giúp con trai bà tỉnh lại.
Và điều kỳ diệu ấy cũng đã đến với gia đình bà. Vượt lên trên tất cả, đó là nghị lực, là tình yêu của một người mẹ. Mình chưa bao giờ mình mất niềm tin cả. Lúc nào cũng nghĩ rằng một lúc nào đấy con mình sẽ phải khỏe với mình. Và nếu mà con không khỏe thì mình cũng vẫn tự an ủi là cháu còn sống, con còn sống với mẹ ngày nào là đấy là niềm vui của mẹ ngày đấy. Tháng 4 năm 2011, Nguyễn Tuấn Thành sinh năm 1997 lên.
Của bà Xuân là con mình hồi phục được sức khỏe để có thể trở lại cuộc sống bình thường.
Câu chuyện về mẹ con bà Xuân không chỉ là câu chuyện về tình mẫu tử, mà vượt lên trên tất cả, đó là niềm tin vào cuộc sống, sự kiên cường vượt qua số phận.